càng giảm rồi yếu rồi không còn cá tôm rồi bây giờ dầu mỡ trôi vô như vậy là không giờ có nữa
đóng là càng ngày càng kiệt cản hết

thì lực lượng cứu hộ đang tập trung để cứu hàng hóa trong số hai trăm chín mươi ba container bị chìm và tài sản trên tàu

chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc trong các bản tin sau
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
công ty nông nghiệp sài gòn cam kết sẽ cho xuất chuồng heo dưới tuổi từ tám mươi một trăm linh kg mỗi con

hiện tại giá heo hơi ở mức từ năm mươi năm sáu mươi đồng mỗi kg cao nhất trong ba năm qua
theo thống kê của sở công thương nguồn thịt heo bình ống thị trường khoảng hơn bốn tấn mỗi tháng

so với giá bên ngoài giá thịt heo trong chương trình bình ống thị trường đang rẻ hơn tám

song song đó đã bỏ các mặt hàng lương thực thực phẩm dược phẩm thấp hơn giá thị trường từ năm mười năm

Phố đã phát triển hơn 4.200 điểm bán hàng thực phẩm bình ổn thị trường, tăng 82 điểm so với năm 2018. Song song đó đảm bảo các mặt hàng lương thực, thực phẩm, dược phẩm thấp hơn giá thị trường từ.
Đúng giá niêm yết công khai do Sở Tài chính phê duyệt. Hội Phụ nữ Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều chương trình chăm lo đời sống cho người dân ở khu vực là vùng sâu, vùng xa.
Và đối tượng gồm các gia đình chính sách, người già, hộ dân khó khăn.
Qua đó thì đồng hành với Công an thành phố Hồ Chí Minh để giữ gìn an ninh trật tự địa phương.
Trong đợt hoạt động chào mừng Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10 năm nay.
Hội Phụ nữ Công an tp Hcm tổ chức cấp đổi căn cước công dân cho các y bác sĩ.
Tại bệnh viện Từ Dũ và trao tặng nhà tình thương cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Tại huyện Cần Giờ, tp hcm.
Đây là hoạt động để lực lượng Hội Phụ nữ Công an Tp Hcm dễ dàng tiếp xúc.
Kịp thời nắm bắt đầy đủ tâm tư nguyện vọng của người dân.
Từ đó đưa ra nhiều đề xuất hợp với thực tiễn.
Từ nay đến cuối năm 2019, Hội Phụ nữ Công an Tp Hcm sẽ tổ chức tuyên truyền.
Phòng chống tội phạm lừa đảo qua mạng cho phụ nữ tp hcm.
Tiếp tục chỉ đạo hội cấp cơ sở và công an quận quyện chủ động phối hợp.
Đề xuất tổ chức các hoạt động giúp đỡ nhân dân trên địa bàn thành phố.
Hoặc người dân các tỉnh thành có hoàn cảnh khó khăn, nỗ lực thực hiện khâu đột phá.
Xây dựng hình ảnh nữ công an tp hcm văn minh thân thiện.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
ngày hai mươi tháng mười năm một nghìn chín trăm ba mươi ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Trại giam Xuân Lộc, Bộ Công an đã tổ chức tuyên truyền pháp luật.
Thi tìm hiểu pháp luật và cuộc sống cho phạm nhân nữ đang học tập cải tạo tại trại giam.
Hơn 500 phạm nhân nữ tại trại giam Xuân Lộc tập trung từ rất sớm.
Để tham gia cuộc thi tìm hiểu pháp luật và cuộc sống.
Do Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đồng Nai phối hợp cùng trại giam Xuân Lộc tổ chức.
Hai đội thi tham gia hai phần thi, thi kiến thức và thi hiểu ý đồng đội.
Các phạm nhân rất hào hứng trả lời những câu hỏi liên quan về pháp luật, về cuộc sống hàng ngày.
Bên cạnh nội dung thi tìm hiểu pháp luật và cuộc sống.
Các nữ phạm nhân còn được nghe ôn lại truyền thống của phụ nữ Việt Nam.
Và được trao tặng những phần quà ý nghĩa thiết thực, tạo không khí vui tươi phấn khởi trong cuộc thi.
Cũng thấy hoạt động của mình nó cũng thổi vào hồn cho chị em.
Là những cái tinh thần và động viên cho chị em ngày càng tích cực và lạc quan.
Rồi cũng như cải tạo tốt hơn để sớm trở về với gia đình.
Những cái chương trình như vậy thì chị em có thêm cái tinh thần.
Còn chế độ chính sách thì ở đây ban giám thị cũng tạo điều kiện cũng tốt.
Mong cho có được một ngày sớm trở về với gia đình.
Với đặc thù có số lượng phạm nhân nữ nhiều.
Ngoài các chương trình hoạt động thường niên.
Ban giám thị trại giam.
Xuân Lộc cùng Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đồng Nai.
Thường xuyên quan tâm động viên tinh thần, tạo điều kiện cho phạm nhân nữ trong học tập cải tạo.
Nhằm giúp các nữ phạm nhân yên tâm lao động cải tạo tốt.
Sớm trở về với gia đình.
Trong những năm qua, số lượng nữ phạm nhân tại trại giam học tập cải tạo tốt tăng.
Năm 2019, trong số hơn 2.700 phạm nhân được giảm án tha tù trước thời hạn tại trại giam.
Có gần 400 là phạm nhân nữ.
Trước khi vào trại là chúng tôi cũng đã cử cán bộ có kinh nghiệm.
Thường xuyên quan tâm, gặp gỡ, động viên.
Đó, cho các chị nắm được các quy định.
Cũng như là về tuyên truyền về những cái nội quy.
Phối hợp với gia đình để giáo dục phạm nhân tốt hơn.
Kỷ niệm ngày 20 tháng 10 là một trong những ngày có ý nghĩa đối với tất cả phụ nữ trên cả nước.
Và điều đó càng có ý nghĩa đặc biệt hơn với những phụ nữ là phạm nhân.
Đang học tập cải tạo tại các trại giam.
Và những hoạt động thiết thực này đã thực sự mang đến cho những nữ phạm nhân.
Nguồn động viên tinh thần rất lớn để họ an tâm tư tưởng.
Cải tạo tốt, sớm trở về cộng đồng để thực hiện ước mơ của mình.
Cũng như bao người phụ nữ khác.
Tiếp tục với các tin tức thời sự chính trị quan trọng khác.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo diễn tập khu vực phòng thủ thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết diễn tập khu vực phòng thủ thành phố Hà Nội năm 2022.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Trưởng ban chỉ đạo diễn tập khu vực phòng thủ thành phố Hà Nội chủ trì hội nghị.
Diễn tập khu vực phòng thủ thành phố Hà Nội năm 2019 tập trung vào các nội dung.
Diễn tập thực binh xử trí tình huống giải tán đám đông biểu tình gây rối an ninh trật tự.
Và tấn công đối tượng khủng bố, giải cứu con tin, khắc phục hậu quả của Công an thành phố Hà Nội.
Diễn tập phòng thủ dân sự và diễn tập khu vực phòng thủ thành phố tiến hành từ ngày 27 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Tại hội nghị, các ý kiến đều khẳng định cuộc diễn tập khu vực phòng thủ thành phố năm 2019.
Có quy mô lớn, nhiều nội dung mới và sáng tạo trong phương án thể hiện.
Tiến hành thực binh đa dạng, không gian rộng với nhiều thành phần lực lượng tham gia.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh kết quả của cuộc diễn tập là cơ sở.
Để thành phố tiếp tục xây dựng, củng cố, tăng cường tiềm lực, thế trận khu vực phòng thủ.
Tiếp tục nâng cao nhận thức toàn dân về xây dựng khu vực phòng thủ, phòng thủ dân sự.
Và là cơ sở để nghiên cứu, xây dựng bổ sung phương án tác chiến, sẵn sàng ứng phó với các tình huống xảy ra.
Kể cả trong phòng thủ dân sự cũng như trong tác chiến phòng thủ.
Tối qua ngày 18 tháng 10, vở kịch nói Vẫn Sống của Nhà hát Công an Nhân dân.
Đã có buổi biểu diễn thành công đầu tiên tại Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chúc mừng các nghệ sĩ của Nhà hát Công an Nhân dân.
Tác phẩm Vẫn Sống do nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Thị Thúy Hiền, giám đốc Nhà hát Công an Nhân dân chỉ đạo nghệ thuật.
Được đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng dàn dựng theo kịch bản của đại tá Phạm Văn Quyền.
Nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Công an Nhân dân, họa sĩ Minh Tuấn thiết kế sân khấu.
Vở kịch ca ngợi cuộc sống chiến đấu, sự đấu tranh không khoan nhượng của các cán bộ chiến sĩ công an trên mặt trận.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, bảo vệ cuộc sống bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Trong năm 2018-2019, lực lượng này đã lập nhiều chiến công, bắt được một khối lượng ma túy lớn.
Nhưng đằng sau các chiến công ấy là những nỗ lực cống hiến và cả những sự hy sinh thầm lặng.
Của rất nhiều cán bộ chiến sĩ cũng như thân nhân của họ.
Huy động tối đa nguồn lực của Nhà hát Công an Nhân dân gồm gần 40 nghệ sĩ.
Vở diễn cũng là tác phẩm được Nhà hát Công an Nhân dân đặc biệt đầu tư để hướng tới kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống Công an Nhân dân, tham gia liên hoan sân khấu về hình tượng người chiến sĩ Công an Nhân dân.
Lần thứ tư năm 2000.
Thưa quý vị, hiện nay trên mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm nói chung đều hết sức cam go và khốc liệt.
Tuy nhiên, riêng đối với tội phạm ma túy, sự nguy hiểm, khốc liệt còn nhân lên nhiều lần.
Trên mặt trận ấy là những con người gan dạ, dũng cảm, sẵn sàng.
Đương đầu với những khó khăn và thử thách.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, nơi được coi là cơ quan đầu não của lực lượng đấu tranh với tội phạm ma túy.
Tại đây tập trung các trinh sát tinh nhuệ và bản lĩnh.
Và trong số đó có những trinh sát là những bóng hồng dịu dàng, nữ tính.
Nhưng họ cũng hết sức gan dạ và quyết liệt không kém những đồng nghiệp nam.
Chiều nay thi làm bài có được không con? Ừ.
Đi làm không về được nha con nhá.
Anh em ăn cơm xong rồi là học bài đi cho mẹ nhé.
Một chuyên án mới bắt đầu.
Lại là chuỗi ngày Thượng tá Nguyễn Thị Thu Hà phải về nhà muộn.
Hoặc những chuyến đi công tác xa gia đình nhiều ngày.
Là phụ nữ.
Nhưng chị đảm nhận nhiệm vụ.
Trinh sát ma túy.
Đây là nhiệm vụ hết sức khó khăn.
Đòi hỏi chị phải thực sự bản lĩnh, dũng cảm.
Sẵn sàng một mình lọt vào những hang ổ, đường dây tội phạm ma túy.
Góp phần cùng đồng đội bắt giữ tội phạm.
Các chị em đấu tranh trong mặt trận phòng chống tội phạm ma túy.
Thực ra cái đầu tiên mà mình muốn nói là rất vất vả.
Và đặc biệt như đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà.
Với vai trò là đồng chí phó trưởng phòng được.
Lãnh đạo cục giao nhiệm vụ là phó ban chuyên án.
Thì đồng chí cũng rất là căng thẳng, cân não.
Trong cái công việc được giao nhiệm vụ rất là nặng nề.
Vì phụ nữ là khác đàn ông.
Ở chỗ là người ta cũng phải lăn lộn trong đấu tranh chuyên án này.
Bám tuyến, bám địa bàn trong rất nhiều ngày, giám sát đối tượng.
Thậm chí người ta cũng phải khi hóa trang vào những vai để giám sát đối tượng.
Thì mất thời gian có thể là 3 ngày, 5 ngày.
Thời gian lâu hơn nữa để giám sát đối tượng.
Đây là những hình ảnh ghi lại tại hiện trường chuyên án mang bí số 179H.
Chuyên án đã triệt phá thành công một đường dây ma túy hoạt động xuyên quốc gia.
Với số lượng lớn ma túy được vận chuyển từ Lào vào Điện Biên.
Sau đó chúng dùng xe khách vận chuyển từ Điện Biên xuống Nam Định tiêu thụ.
Cầm đầu đường dây này là nữ quái Nguyễn Thị Lệ Ánh.
Sinh năm 1981, trú tại phường Him Lam, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Trung tá Nguyễn Thị Thu Hà với vai trò là phó ban chuyên án.
Chị trực tiếp cùng đồng đội xây dựng kế hoạch đánh án.
Các mũi tấn công hay từng vị trí.
Trinh sát phải được tính toán chi tiết tỉ mỉ.
Bản thân chị cũng vào vai trinh sát tại địa bàn.
Và trực tiếp bắt quả tang thời điểm chúng giao số lượng ma túy lên đến 80 bánh.
Khi mà khớp lệnh tiến hành bắt, đồng chí Hà cũng trực tiếp tham gia bắt.
Là một chỉ huy cũng xuất phát từ lúc 10 giờ đêm hôm trước và cho đến hôm sau.
Khi chuyên án thành công, đồng chí đã từng đã mua nước cho anh em.
Chăm lo đời.
Sống cho anh em, động viên mà không có nghĩ rằng là gì.
Chiến công đấy thuộc về riêng mình.
Cho nên là gì? Đối với anh em, có một người chỉ huy như thế.
Thực sự là chúng tôi cực kỳ yên tâm khi ra trận.
Là một cái thứ hai nữa là gì? Tận sâu trong tâm hồn của mỗi người lính chúng tôi đều.
Rất là trân trọng, rất là nể phục một người phụ nữ.
Vừa Đảng việc nước vừa giỏi việc nhà.
Chị Hà đã có hơn 20 năm.
Gắn bó với công việc trinh sát ma túy.
Gian khổ, hiểm nguy và khốc liệt là thế.
Nhưng chưa khi nào chị có ý định xin chuyển công việc khác.
Người phụ nữ chất phác hồn hậu ấy vẫn đau đáu một nỗi niềm.
Làm sao để đẩy lùi được cái chết trắng?
Đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Bản thân mình cũng đã có cái niềm đam mê về cái lĩnh vực trinh sát này.
Tôi thấy là những cái khó khăn vất vả đấy.
Thì mình có thể vượt qua được.
Nên là mình cũng chưa có cái suy nghĩ gì là chuyển sang cái lĩnh vực khác.
Vì đến nay thì tôi theo cái về ma túy này là được 20 năm rồi, hơn 20 năm.
Trên cái mặt trận đấu tranh chống tội phạm về ma túy này.
Nó cũng nhiều cam go, quyết liệt.
Nhưng mà bản thân tôi cũng mong muốn là góp một phần.
Cái sức lực của mình đẩy lùi những cái tệ nạn.

để có một cái lĩnh vực này để đẩy lùi những cái tệ nạn ma túy này